Qua công tác nắm tình hình, phát hiện một số quán bar có dấu hiệu nghi vấn.
Công an quận 1 tp hcm đã triển khai lực lượng phối hợp cùng với các đơn vị có liên quan.
Kiểm tra xử lý các vi phạm.
Hôm nay tiếp tục triển khai thực hiện kế hoạch chỉ đạo của đồng chí trưởng công an quận.
Triệu tập các đồng chí đến đây, giao hôm nay giao cho đội quản lý hành chánh sẽ chủ trì thực hiện.
Tôi có đề nghị chỗ đồng chí Loan quản lý hành chính là tăng cường thêm một xe.
Trong đó cái xe dẫn đầu là xe của ban chỉ huy đội quản lý hành chánh và đội ma túy.
Và xe chở quân sẽ đi theo sau. Đến điểm nào các đồng chí mới biết cái điểm kiểm tra.
Để đảm bảo cái bí mật và đảm bảo cái hiệu quả của công tác kiểm tra.
Và chúng ta sẽ nhanh chóng sàng lọc xử lý các đối tượng vi phạm.
Thời điểm tổ công tác tiếp cận bên trong quán bar Oslo.
Trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Vào rạng sáng ngày 8 tháng 7.
Phát hiện một nhân viên đang cầm nhiều trái bóng cười.
Vừa được bơm đầy khí để phục vụ thực khách.
khi dưới sàn có hai đồng chí
Hàng chục chiếc vỏ bóng cười vứt la liệt.
Tiếp tục làm việc với quản lý quán bar Oslo.
Đoàn công tác phát hiện bên trong kho chứa hàng của tụ điểm này.
Đang cất giữ 5 bình khí cười N2O.
Lực lượng chức năng khoanh vùng các bàn của các nhóm dân chơi.
Nghi sử dụng chất kích thích để kiểm tra.
Ngoài quán bar Oslo.
Công an quận 1 đã kiểm tra nhiều cơ sở kinh doanh có điều kiện trên địa bàn quận.
Đồng thời phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố.
Rà soát xử lý các cơ sở có nhiều nghi vấn.
Qua đó đã phát hiện xử lý hàng trăm cơ sở vi phạm.
Tạo chuyển biến nâng cao ý thức trách nhiệm của doanh nghiệp.
Trong việc chấp hành các quy định pháp luật trong hoạt động kinh doanh.
Và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong một thời gian ngắn từ tháng 4 đến nay.
Thì chúng tôi đã kiểm tra 215 lượt cơ sở.
Phát hiện 97 cơ sở vi phạm.
Lập biên bản xử lý rất nhiều hành vi vi phạm.
Và nhất là kinh doanh khí cười.
Hay còn gọi là khí N2O.
Trong đó tổng số lượng chúng tôi thu giữ trong đợt cao điểm này là gần 1.200 bình.
Nâng cái tổng số lượng bình khí cười mà công an quận đã giữ trong 6 tháng đầu năm.
Là gần 4.750 bình.
Thời gian tới, lực lượng công an thành phố tiếp tục tăng cường.
Quyết liệt truy quét các loại tội phạm tệ nạn liên quan đến ma túy.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nhằm đảm bảo an ninh trực tự địa.